Vậy trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp như vậy, doanh nghiệp đã vượt khó để tăng sản xuất vào cuối năm như thế nào?
Mời quý vị cùng đón xem bản tin vào ngày mai, 20 tháng 1.
Mặc dù được quản lý, giám sát qua hệ thống định vị GPS, thế nhưng với đặc thù là các điểm tập kết xe ngoài trời.
Mô hình xe đạp công cộng ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh sau khi đưa vào hoạt động một thời gian đã xảy ra tình trạng trộm cắp.
Trước những ngày cận Tết.
Xe đạp công cộng đang có nguy cơ trở thành miếng mồi của các đối tượng trộm cắp.
Sau hơn một tháng đi vào hoạt động, xe đạp công cộng ngày càng được người dân ưa thích, ủng hộ.
Với số lượng đăng ký sử dụng ngày càng tăng.
Tuy nhiên tại các cái điểm để xe như thế này cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Mới đây, đại diện nhà đầu tư cho biết là đã có tình trạng xe bị phá khóa.
Và một trường hợp dùng xe máy chở xe đạp di chuyển bất hợp pháp.
Từ cảnh báo xe đang di chuyển bất thường của định vị gắn trên xe đạp gửi về hệ thống quản lý GPS.
Đội ngũ quản trị viên công ty cổ phần tập đoàn Trí Nam đã tiến hành kiểm tra và nhanh chóng xử lý.
văn phòng gpcc stock sản xuất xe đi chuyển bất hợp pháp tại trạm bệnh viện di động hai trên đường nguyễn du

Văn phòng thì có phát hiện là xe di chuyển bất hợp pháp tại vị trí là cái trạm của Bệnh viện Nhi Đồng 2 trên đường Nguyễn Du. Thì xe không có mở khóa nhưng mà.
Di chuyển ra thì có nghĩa là cái xe đang trong tình trạng là bị đánh cắp.
Và cái đối tượng đánh cắp đó đã vác chiếc xe đạp đó bỏ trên yên xe của xe máy.
Và đối tượng đó đã di chuyển từ trạm Bệnh viện Nhi Đồng 2 đến cái ngã ba của Đồng Khởi và Nguyễn Du.
Thì đến trong cái quãng đường đó thì bên công ty đã liên hệ với công an phường Bến Nghé, quận 1.
Cũng tại thời điểm trên, trong lúc đang thực hiện tuần tra kiểm soát trật tự an toàn xã hội.
Tổ cảnh sát hình sự công an quận 1 tp hcm đã phát hiện một người dân điều khiển xe máy.
Chở theo một xe đạp của công ty Trí Nam nên liền tiến hành kiểm tra.
Khoảng 23 giờ 30 phút ngày 15 tháng 1 2022, thì tổ tuần tra công an phường Bến Nghé và phối hợp.
Cùng với đội cảnh sát hình sự công an quận 1 tuần tra địa bàn quận 1.
Thì phát hiện đối tượng Trần Ngọc Thuận.
1973, hộ khẩu phường 1 quận 4, thì điều khiển xe mô tô.
Dừng tại giao lộ Lê Văn Hưu với lại Nguyễn Du.
Tại đây thì đối tượng này thấy nhiều xe đạp công cộng để mà không ai trông coi.
Cho nên là nảy sinh ý định trộm cắp.
Trường hợp này thì cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can về tội trộm cắp tài sản đối với Trần Ngọc Thuận.
Ngoài vụ trộm cắp xe trên, lãnh đạo công ty Trí Nam cho biết thêm.
Đã có một số xe đạp bị đập phá khóa nhưng bất thành.
Mô hình xe đạp công cộng được vận hành quản lý từ xa bằng hệ thống giám sát GPS.
Với đặc thù là điểm tập kết xe ngoài trời.
Chính điều này đã trở thành miếng mồi cho các đối tượng trộm cắp hoạt động.
Đây là hệ thống giám sát xe đạp công cộng qua GPS.
Những điểm màu đen này là những xe chưa được thuê.
Những màu cái xanh lam này thì là những cái điểm trạm.
Còn những màu tím này là những xe đang được thuê hợp pháp.
Thì em có thể là lít vào bất kỳ một chiếc xe nào.
Để quan sát cái lộ trình của họ đang đi trong trường hợp mà di chuyển bất hợp pháp.
Hoặc là những cái tác động gì về xe thì nó cảnh báo lên đây giống như thế này.
Và chúng tôi sẽ truy vấn xe, vị trí của nó.
Và báo cho cơ quan chức năng gần nhất để xử lý.
Qua cái trường hợp bị mất cắp như thế này thì công ty của chúng tôi sẽ tăng cường lên.
Cái vấn đề về kiểm soát an ninh chặt chẽ hơn.
Thứ nhất là qua cái kiểm tra an ninh qua GPRS tại văn phòng.
Thì chúng tôi luôn luôn theo dõi để mà khi mà định vị của chiếc xe.
Nó có vấn đề mà trường hợp bất hợp pháp á.
Và các anh em ở ngoài hoạt động ở bên ngoài á.
Thì sẽ cố gắng điều phối, cố gắng sẽ tới và.
Để mà xử lý những tình trạng mà bị mất cắp.
Hoặc là bị những người khác người ta phá hoại tài sản của công ty.
Hiện đang có 388 xe đạp công cộng đang hoạt động.
Giá cho thuê 5 đồng trong 30 phút, 10 đồng cho một giờ.
Có 43 điểm đậu xe được bố trí trên các vỉa hè nhiều tuyến đường tại quận 1.
Gần các trạm dừng, nhà chờ xe buýt, công viên, điểm du lịch.
Thu hút nhiều người đến trải nghiệm.
Xe đạp cho thuê gắn khóa thông minh định vị GPS.
Đóng hoặc mở khóa thông qua kết nối mạng 2G, 3G hoặc 4G Bluetooth trên điện thoại di động. Người dùng cài đặt.
Ứng dụng TNGO trên điện thoại rồi quét tìm trạm xe ở gần.
Sau đó dùng ứng dụng này quét mã code mở khóa xe, đăng ký giá cước theo thời gian sử dụng.
Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay.
Hy vọng rằng mọi người đã có được những thông tin hữu ích.
Mọi thắc mắc hay phản ánh, quý vị có thể gọi về đường dây nóng.
Hoặc hộp thư điện tử của Thành phố Hôm nay.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.